Y tế cơ sở có vai trò to lớn trong công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu của nhân dân.
Giảm tải đáng kể lượng bệnh nhân đến khám và điều trị tại các bệnh viện tuyến trên.
Bởi vậy, quan tâm đầu tư, nâng cao chất lượng các bệnh viện đa khoa tuyến huyện là chủ trương đúng của ngành y tế.
Sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những cách làm hay mà các bệnh viện tuyến huyện tỉnh Bắc Ninh áp dụng.
Tại khoa thận tiết niệu Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Từ khi được bệnh viện tuyến trên chuyển giao kỹ thuật từ đầu tháng 6 năm 2017, số lượt bệnh nhân đến điều trị luôn đông.
Việc bệnh viện triển khai kỹ thuật chạy thận nhân tạo giúp bệnh nhân có thể được hưởng kỹ thuật cao mà không cần phải đi lại xa xôi, tốn kém và quá tải.
Tại bây giờ tôi chạy được khoảng hơn 2 tháng, 3 tháng.
Ở đây thì tôi cũng thấy là điều kiện cơ sở.
Vật chất rồi thì máy móc rồi nói chung là cũng.
Tốt, sức khỏe của bệnh nhân chúng tôi là rất là đảm bảo.
Thứ nhất là nâng cao cái chất lượng dịch vụ thì bệnh viện cũng đã cải tiến các khâu từ khâu đón tiếp đến các khâu quy trình khám bệnh ở tại phòng khám.
Làm sao với mục tiêu là bệnh nhân đến được tiếp đón và rút ngắn cái thời gian khám bệnh.
Và rút ngắn cái thời gian.
Mà được trả lời kết quả.
Triển khai các cái dịch vụ kỹ thuật mà trước kia bệnh viện không triển khai được.
Chỉ có các bệnh viện tuyến trên để làm sao đó người dân có thể tiếp cận được với các dịch vụ ở tại bệnh viện.
Bên cạnh đó, việc đưa bác sĩ từ bệnh viện trung ương về các bệnh viện tuyến huyện là một trong những chủ trương đúng.
Không chỉ bệnh nhân được hưởng lợi ích mà các y bác sĩ tại bệnh viện cơ sở có điều kiện tiếp cận những phương pháp kỹ thuật mới.